Công an tỉnh Lâm Đồng vừa tổ chức lễ phát động phong trào thi đua đặc biệt kỷ niệm 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh năm 19.
Hưởng ứng phong trào cán bộ công chức viên chức thi đua thực hiện văn hóa công sở do Thủ tướng Chính phủ phát động.
Tại lễ phát động, Công an tỉnh Lâm Đồng đã quán triệt nội dung cơ bản của đợt thi đua đặc biệt do Bộ Công an phát động.
Để phong trào thi đua đạt được các chỉ tiêu đã đề ra, toàn lực lượng công an tỉnh Lâm Đồng xem đây là đợt sinh hoạt chính trị đặc biệt.
Nhằm giúp cho cán bộ, chiến sĩ nhận thức sâu sắc hơn về truyền thống và trách nhiệm của lực lượng công an nhân dân.
Qua đó tạo sự chuyển biến mạnh mẽ về nhận thức, hành động của lãnh đạo và toàn thể cán bộ chiến sĩ.
Về ý thức tu dưỡng rèn luyện đạo đức công vụ, nêu cao tinh thần trách nhiệm, gần dân, trọng dân, vì nhân dân phục vụ, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Phong trào thi đua đặc biệt được triển khai từ nay đến ngày 19 tháng 8 năm 2020.